Sáng ngày 4 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức khen thưởng đột xuất cho đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá băng nhóm hoạt động tín dụng đen trên địa bàn.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã thông tin ngày 17 tháng 1, Công an thành phố Biên Hòa đã triệt phá băng nhóm 7 đối tượng.
Chuyên hoạt động tín dụng đen do Nguyễn Văn Út, 32 tuổi cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 3 năm 2018 đến khi bị phát hiện.
Nhóm đối tượng thực hiện cho vay trả góp với lãi suất 40% một tháng.
Tại buổi lễ, đại diện tỉnh Đồng Nai đã trao bằng khen kèm số tiền thưởng hơn 13 triệu đồng.
Cho đại diện đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa vì có thành tích xuất sắc.
Trong điều tra khám phá băng nhóm hoạt động tín dụng đen trên địa bàn.
Ngoài ra, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã trao giấy khen cho 5 tập thể cá nhân.
Thuộc công an thành phố Biên Hòa và công an phường Trảng Dài.
Có thành tích xuất sắc tham gia triệt phá băng nhóm tín dụng đen trên.